Sau hơn 3 năm kể từ khi chính thức phát sóng, Truyền hình Nhân dân luôn duy trì sự ổn định về nội dung các chương trình phát sóng, bám sát định hướng chính trị, thể hiện rõ đặc điểm của một kênh truyền hình thời sự chính trị tổng hợp.
Nhằm đáp ứng yêu cầu mới, truyền hình nhân dân cần có những thay đổi theo hướng khẳng định bản sắc riêng trong hệ thống truyền hình cả nước nói chung và trong hệ thống các kênh truyền hình thiết yếu nói riêng.
Đó cũng là nội dung của Hội thảo khoa học bản sắc truyền hình nhân dân diễn ra chiều nay do báo Nhân dân, Truyền hình Nhân dân tổ chức.
Dự hội thảo có đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Nhà báo Hà Đăng, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên trưởng Ban Tư tưởng Văn hóa Trung ương, nguyên Tổng biên tập Báo Nhân dân.
Phó giáo sư tiến sĩ Hồng Vinh, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Tổng biên tập Báo Nhân dân, nguyên Phó Ban Thường trực Ban Tuyên giáo Trung ương.
Cùng các đồng chí Phó Tổng biên tập Báo Nhân dân, nguyên Phó Tổng biên tập Báo Nhân dân, các giáo sư, tiến sĩ và nhà khoa học.
Tại buổi hội thảo, các đại biểu cho rằng truyền hình nhân dân là kênh thời sự chính trị tổng hợp mang tính đặc thù riêng.
Vì vậy, cần có những đặc điểm riêng, hướng tới đó là nội dung có gì khác với kênh truyền hình khác, phục vụ đối tượng khán giả nào.
Chính những điều này sẽ làm nên bản sắc riêng cho truyền hình nhân dân, nhất là trong thời đại công nghệ số.
Việc tạo bản sắc riêng đang là thách thức của truyền hình nhân dân khi mà hiện nay có nhiều kênh truyền hình khác được hình thành và phát triển.
Câu hỏi đặt ra là một kênh truyền hình của báo Nhân dân.
Truyền hình Nhân dân sẽ là cánh tay nối dài những ấn phẩm của báo được phụ trợ bằng hình ảnh.
Và âm thanh hay truyền hình nhân dân sẽ là một kênh phục vụ một nhóm công chúng, đại chúng, quần chúng nhân dân theo đúng tên gọi của nó.
Xét về tổng thể trong bối cảnh thị trường truyền thông trong cả nước và xu thế phát triển của truyền hình ở nước ngoài.
Thì tác giả cho rằng là định vị lại kênh truyền hình nhân dân là một kênh thông tin tổng hợp.
Là sự lựa chọn có nhiều tiềm năng nhất với những mục tiêu cung cấp tin tức, bình luận.
Thông qua các format hiện đại, tương tác dành cho các bản tin thời sự được cập nhật thường xuyên trong ngày.
Các chuyên đề, các chương trình tài liệu, tọa đàm có chất lượng cao về mọi mặt.
Đời sống xã hội, kinh tế, chính trị, văn hóa, giáo dục cho người dân Việt Nam ở mọi lứa tuổi.
Trên nền tảng và bề dày lịch sử của báo Nhân dân gần 70 năm qua.
Truyền hình Nhân dân thừa kế sâu sắc tôn chỉ mục đích của báo.
Vậy làm thế nào để tạo ra bản sắc riêng cho truyền hình nhân dân?
Nhà báo Hồng Vinh, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Tổng biên tập báo Nhân dân.
nguyên Phó trưởng Ban Thường trực Ban Tuyên giáo Trung ương nhận định.
Để làm nên bản sắc của truyền hình nhân dân thì cần có bốn yếu tố cốt lõi.
Đó là tính kịp thời, tính chuẩn xác, tính đại chúng và tính định hướng. Các đồng chí hỏi tôi là tính kịp thời thì báo nào bây giờ sẽ tính kịp thời? Cái kịp thời này nó quy định bởi mấy yếu tố. Thứ nhất là cái sự đam mê nghề nghiệp truyền hình của những người.
Đang được giao nhiệm vụ làm truyền hình. Cái đam mê gắn với trách nhiệm. Xưa nay thì báo Nhân Dân phải nói rằng là.
Cái uy tín của nó, cái sự cẩn trọng của nó và với một cái sự bình luận thông qua.
Một cái giác quan, một cái sự nhạy bén của những đội ngũ lãnh đạo, các thế hệ lãnh đạo.
Thì tôi thấy đây cũng là một kinh nghiệm để truyền hình nhân dân tiếp tục phát huy.
Theo tôi, báo Truyền hình Nhân dân.
Tìm ra cái bản sắc thì theo tôi cái bản sắc đó.
Tức là nó là phải tạo ra cái bản sắc của bản sắc.
Bản sắc lớn là của báo Nhân Dân, anh phải tạo ra cái bản sắc của bản sắc.
Tức là cái bản sắc của anh là cách tiếp cận của anh khác.
Cái tiếp cận của kia trên kia là trên mặt báo, trên giấy bài viết.
Nhưng tiếp cận của anh đây là bằng hình ảnh, bằng tiếng nói, bằng tất cả.
Thì anh phải tìm được cái độc đáo của các.

Hội thảo đã nhận được nhiều ý kiến tham luận.
Trong đó chủ yếu tập trung vào các vấn đề.
Bản sắc riêng là gì, làm thế nào tạo được bản sắc riêng?
Trong các chuyên đề chuyên mục của truyền hình nhân dân.
Bởi bản sắc không chỉ là sự nhận dạng qua logo.
Mà cốt lõi là giá trị các chương trình phát sóng.
Trong bối cảnh hiện nay, để tạo nên bản sắc riêng.
Truyền hình nhân dân cần xây dựng nội dung các chương trình.
Mang tính kịp thời, độ chính xác cao, phản ánh trung thực nhất mọi mặt.
Mọi ngóc ngách của đời sống xã hội.
Và có đội ngũ phóng viên phẩm chất đạo đức.
Bản lĩnh chính trị vững vàng, đáp ứng yêu cầu của tình hình mới.
Và là cánh tay nối dài thực hiện tôn chỉ mục đích của báo Nhân dân.
Là tiếng nói của Đảng, Nhà nước và nhân dân.